Cũng trong sáng qua, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm hỏi.
Chia buồn với gia đình 4 cán bộ chiến sĩ công an xã tại tỉnh Đắk Lắk hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi vòng hoa viếng.
Gửi lời chia buồn của Bộ trưởng đến gia đình, thân nhân các đồng chí công an xã hy sinh.
Đến thắp nén hương tưởng nhớ, thăm hỏi tại gia đình, thân nhân 4 cán bộ chiến sĩ.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận sự hy sinh của các cán bộ chiến sĩ công an đã hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Vì sự bình yên cho nhân dân.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang chia sẻ với những mất mát to lớn.
Của gia đình thân nhân 4 cán bộ chiến sĩ đã hy sinh và mong muốn các thân nhân của các cán bộ hy sinh.
Cố gắng vượt qua nỗi đau, ổn định cuộc sống.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định, Đảng, Nhà nước, Bộ Công an luôn quan tâm thực hiện tốt chế độ chính sách.
Đối với cán bộ công an hy sinh, chia sẻ những đau thương để thân nhân các gia đình sớm vượt qua nỗi mất mát đau thương này.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh, Công an tỉnh Đắk Lắk quan tâm tạo điều kiện.
Giúp đỡ các gia đình chiến sĩ vượt qua khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.
Có chính sách phù hợp kịp thời đối với người có công.
Trước những hy sinh vì bình yên cuộc sống cho nhân dân của các cán bộ công an xã.
Đồng chí Thứ trưởng đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an truy thăng cấp bậc hàm trước niên hạn cho mỗi đồng chí.
Đồng thời trao quỹ nghĩa tình đồng đội Công an Nhân dân 100 triệu đồng một gia đình thân nhân các đồng chí hy sinh.